Nhằm đánh giá mọi mặt hoạt động trong năm 2019, mới đây tại Hà Nội, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai kế hoạch năm 2020.
Năm 2019, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã đạt nhiều thành tích trong hoạt động khoa học công nghệ với tổng số công bố gần 2.300 công trình khoa học.
Trong đó có gần 1.200 công trình trên tạp chí quốc tế, tăng 19,7%, số công bố trên các tạp chí uy tín tăng 20.
Ngoài ra, do chú trọng đẩy mạnh công tác nghiên cứu ứng dụng và triển khai công nghệ, năm 2019, viện được cấp 52 bằng độc quyền sáng chế và bằng độc quyền giải pháp hữu ích.
Bên cạnh đó, các hoạt động khoa học và công nghệ khác của viện cũng đạt kết quả tốt.
Tiêu biểu có thể kể đến như vận hành ổn định VNREDSat 1 trên quỹ đạo để cung cấp hiệu quả ảnh vệ tinh phục vụ cho nghiên cứu khoa học và an ninh quốc phòng.
Hoạt động mạng lưới trạm quan sát động đất phục vụ báo tin và cảnh báo sóng thần.
Hai trung tâm quốc tế dạng hai về toán học và vật lý dưới sự bảo trợ của UNESCO cũng đang thực hiện đúng như thỏa thuận.